Lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 AMMTC 14.
Do Bộ Công an Việt Nam chủ trì tổ chức đã diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu khai mạc.
Đây là lần đầu tiên hội nghị AMMTC được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định với trọng trách Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã đồng hành cùng các nước ASEAN chủ động thích ứng, thực hiện mục tiêu kép.
Vừa đẩy mạnh phát triển, vừa kiểm soát hiệu quả đại dịch COVID-19.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 vừa qua, lãnh đạo các nước ASEAN đã trao đổi.
Thống nhất nhiều biện pháp, định hướng lớn cho cộng đồng ASEAN phát triển bền vững.
Với người dân luôn ở vị trí trung tâm, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp sớm khắc phục hậu quả dịch bệnh.
Ổn định đời sống, trật tự xã hội, phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Cộng đồng chính trị an ninh là một trụ cột quan trọng để xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, phát huy vị thế và vai trò trung tâm trong các vấn đề an ninh khu vực.
Trong 5 năm đầu thực hiện kế hoạch tổng thể cộng đồng chính trị an ninh ASEAN.
Đã có 96% dòng hành động được đưa vào thực hiện.
Đây là con số ấn tượng nhờ sự đóng góp to lớn của cơ chế hội nghị bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm IMMTC.
Vừa chống dịch Covid-19, chúng ta lại phải đối mặt với một kẻ thù nguy hiểm khác.
Đó là tội phạm xuyên quốc gia ngày càng tăng với nhiều hình thức, thủ đoạn mới và tinh vi.
Khi các biện pháp chống dịch làm đình trệ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Gia tăng tỷ lệ thất nghiệp, góp phần làm phát sinh các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm lợi dụng không gian mạng.
Thực tế này đòi hỏi các nước ASEAN, đặc biệt là các cơ quan thực thi pháp luật.
Cần phải tìm ra các giải pháp, phương hướng phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Với nội dung ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Do Bộ Công an Việt Nam đề xuất đã thể hiện cam kết và quyết tâm mạnh mẽ của Bộ trưởng các nước ASEAN.
Phụ trách lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đóng góp vào duy trì môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Thủ tướng đề nghị cộng đồng ASEAN tiếp tục gắn kết thực hiện đầy đủ.
và hiệu quả tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 và tuyên bố Hà Nội về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025. Chú trọng xây dựng cộng đồng chính trị an ninh vững mạnh, qua đó khẳng định vai trò cơ chế hội nghị AMMTC trong việc giải quyết các vấn đề tội phạm, góp phần duy trì hòa bình, an ninh và ổn định của khu vực, tăng cường xây dựng lòng tin, trao đổi thông tin.
Giữa cơ quan thực thi pháp luật của các nước ASEAN, không để các tổ chức, cá nhân lợi dụng lãnh thổ nước này chống lại nước kia. Tiếp tục củng cố quan hệ hợp tác, tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm giữa các nước ASEAN trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nhằm đảm bảo an ninh, an toàn cho công dân ASEAN và ngăn chặn các bất ổn xã hội gây ra bởi tác động của đại dịch Covid-19. Với những thách thức an ninh phi truyền thống, trong đó có tội phạm xuyên quốc gia.
Thủ tướng bày tỏ phải chăng đây là một phép thử sức mạnh.
Cộng đồng ASEAN. Thủ tướng mong muốn cộng đồng chính trị an ninh phải đoàn kết.
Khẳng định bản lĩnh đưa con thuyền lớn ASEAN luôn vững tay lái, vượt qua những sóng gió ngược.
Tự tin tiến lên thực hiện thành công mục tiêu tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Việt Nam luôn cam kết nỗ lực hết mình cùng các nước thành viên xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định và phát triển.